Liên quan đến vụ cô gái đi giao gà bị sát hại, sáng nay, Công an tỉnh Điện Biên phối hợp với Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh và các đơn vị nghiệp vụ Bộ Công an.
Tiến hành khám nghiệm hiện trường tại ngôi nhà của vợ chồng bị can Bùi Văn Công và Bùi Thị Kim Thu tại đội 11 xã Thanh Nưa, huyện Điện Biên.
Quá trình điều tra vụ án, cơ quan công an đã xác định các đối tượng bắt nạn nhân Cao Mỹ Duyên từ gần khu vực C13, phường Thanh Trường, thành phố Điện Biên Phủ.
Đưa về nhà đối tượng Bùi Văn Công tại đội 11 xã Thanh Nưa, huyện Điện Biên, sau đó giam giữ, hãm hiếp nạn nhân suốt từ đêm ngày 30 Tết cho đến ngày mùng 2 Tết Kỷ Hợi.
Đối với căn nhà của vợ chồng bị can Bùi Văn Công, Bùi Thị Kim Thu, cơ quan điều tra xác định đây là hiện trường chính của vụ án, chứ không phải là trên chiếc xe tải của Công.
Nên đã tiến hành điều tra, khám nghiệm hiện trường để thu thập các dấu vết, vật chứng để làm rõ thủ phạm, hành vi phạm tội của các đối tượng.
Trước đó, qua lời khai của Vương Văn Hùng, nghi vấn Bùi Văn Công có dấu hiệu tàng trữ trái phép chất ma túy.
Ngày 13 tháng 2 năm 2019, lực lượng công an đã thi hành lệnh khám xét khẩn cấp nhà của Công.
Tại đây, lực lượng công an thu giữ vài viên hồng phiến, một số mẫu vật, dấu vết nghi vấn, trong đó có vết máu của nạn nhân trên thùng xe tải của Bùi Văn Công.
Đây là nút thắt quan trọng để lực lượng công an lần mở các nghi vấn sau này về hành vi tội ác của Công và đồng bọn.
Vì xác định đây là một cái vụ án điểm, cho nên là chúng tôi đã vẫn tiếp tục tập trung cái lực lượng điều tra, trưng tập các cái điều tra viên giỏi nhất.
Rồi tiếp tục đề nghị Bộ Công an C02 hỗ trợ trong công tác điều tra, đấu tranh với các đối tượng.
Và với tinh thần quyết tâm cao là chúng tôi sẽ sớm để điều tra làm sáng tỏ vụ việc và đưa các đối tượng ra xử lý trước pháp luật.
Hiện vụ án đang được tiếp tục đấu tranh mở rộng. Về vụ xâm hại bé gái 9 tuổi ở huyện Chương Mỹ, chiều qua, Công an thành phố Hà Nội đã có quyết định thay đổi quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can Nguyễn Trọng Trình.
Kết quả sơ bộ cho thấy cháu bé bị gãy một chiếc răng, bị một số vết tụ máu, xây sát da nông ở vùng mặt, cổ, ngực và bị tổn thương bộ phận sinh dục. Công an huyện Chương Mỹ đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can Nguyễn Trọng Trình về tội dâm ô với người dưới 16 tuổi. Ngày 18 tháng 3, ngay sau khi nghe báo cáo kết quả ban đầu vụ án xâm hại bé gái xảy ra ở huyện Chương Mỹ.
Giám đốc và thủ trưởng cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội đã chỉ đạo cơ quan điều tra công an thành phố.
Tiếp nhận hồ sơ vụ án từ cơ quan điều tra công an huyện Chương Mỹ để điều tra mở rộng.
Ngày 19 tháng 3, Công an huyện Chương Mỹ đã thay đổi biện pháp ngăn chặn, bắt tạm giam 2 tháng đối với Nguyễn Trọng Trình.
Cùng ngày, vụ án đã được chuyển đến cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hà Nội để tiếp tục điều tra xử lý.
Tiếp tục với những tin tức đáng chú ý khác, vào khoảng 12 giờ 10 phút trưa nay, trên tuyến quốc lộ 30 thuộc ấp Bình Chánh.
Xã Bình Thành, huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp xảy ra vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng làm 3 người tử vong.
Vào thời điểm trên, xe ô tô đầu kéo biển kiểm soát 57L 5683 kéo theo sơ mi rơ móc biển kiểm soát 51R.
Do tài xế Đoàn Xuân Tùng.
Sinh năm 1984, trú tại huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình điều khiển, đi từ huyện Thanh Bình về thành phố Cao Lãnh.
Đến địa điểm trên thì bất ngờ bị nổ lốp, phần rơ móc kéo phía sau bị lật sang bên phải, đè lên ba người đi xe máy.
Vụ tai nạn khiến cả ba người tử vong.
Các nạn nhân được xác định là Trịnh Thị Diễm, Trịnh Thị Trinh và bé trai 2 tuổi cùng chú thành phố Sa Đéc.
Cơ quan công an đã tiến hành công tác khám nghiệm và điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn. Vào khoảng 10 giờ sáng nay, tại cửa hàng sửa chữa ô tô Tuấn Yến ở khối 2, thị trấn Tây Sơn, huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh đã xảy ra cháy, sau đó lan sang hai căn nhà bên cạnh. Theo thông
trịnh thị diễm trịnh thị trinh và bé trai hai tuổi cùng chú thành phố sa đéc
Cháy đã có mặt tại hiện trường để dập lửa và cùng phối hợp với người dân di rời các tài sản ra bên ngoài.
Đến 12 giờ cùng ngày, hỏa hoạn cơ bản được khống chế.
Vụ cháy không gây thiệt hại về người, song ba căn nhà đã bị thiêu rụi cùng nhiều tài sản bên trong.
Thiệt hại chưa thể thống kê, hiện nguyên nhân của vụ cháy đang được điều tra làm rõ.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an cho biết.
Đơn vị vừa phối hợp với cơ quan hải quan và cảnh sát Philippines.
Bắt giữ thêm 276 kg ma túy đá trong đường dây buôn bán trái phép chất ma túy.
Do các đối tượng người Trung Quốc, Lào và Việt Nam cầm đầu.
Chiều ngày 20 tháng 3 tại quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an.
Chủ trì phối hợp với các đơn vị liên quan bắt giữ 11 đối tượng trong đường dây mua bán.
Vận chuyển trái phép ma túy đá từ Lào qua khu vực cửa khẩu Bờ Y về tp hcm.
Do các đối tượng người Lào, Trung Quốc cấu kết với đối tượng Việt Nam cầm đầu.
Vật chúng thu giữ là 300 kg ma túy đá.
Công an cũng đã chặt đứt hai mắt xích của đường dây này tại Hà Tĩnh và Quảng Bình.
Thu giữ hơn 500 kg ma túy đá.
Mở rộng điều tra, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an.
Phối hợp với cơ quan hải quan và cảnh sát Philippines thu giữ thêm 276 kg ma túy.
Được ngụy trang trong các bao tải hạt nhựa, vận chuyển bằng đường biển từ Việt Nam.
Qua cảng ở Philippines từ ngày 13 tháng.
Như vậy là trong chuyên án này, công an đã thu giữ hơn 1 tấn ma túy đá.
Bắt giữ 18 đối tượng liên quan do Wu Hesan, quốc tịch Trung Quốc cầm đầu.
Ngày hôm nay, một chiếc xe khách 16 chỗ đã bị xe tải đâm tại Thái Lan.
Khiến 8 người thiệt mạng, 4 người bị thương và 2 người mất tích.
Đặc biệt trong số 16 người trên xe khách thì có 5 người mang quốc tịch Việt Nam.
Vụ tai nạn xảy ra vào lúc hơn 12 giờ trưa nay tại ngã tư Srasethi.
Khu vực Ban May, huyện Tham Muôn, tỉnh Kanchanaburi, cách thủ đô Bangkok.
Thái Lan khoảng 150 cây số về phía tây.
Tài xế xe khách 16 chỗ may mắn thoát nạn cho biết.
Trong lúc xe đang trên đường.
Đi về từ cửa khẩu Phu Nam Ron, biên giới Myanmar.
Thì bị xe tải đâm vào phía sau tại một ngã tư không có đèn xanh đèn đỏ.
Hiện đã xác định được danh tính và số hộ chiếu của 5 nạn nhân người Việt.
Bị thiệt mạng trong vụ tai nạn gồm Nguyễn Thị Thu, số hộ chiếu C6691.
Đoàn Thị Bích C6686337, Trần Văn Nhật C6699032, Phạm Thị Thùy Dung C6723952.
Và Phan Văn Sơn, số hộ chiếu là C.
Quê quán của các nạn nhân này vẫn chưa được xác định.
Hiện tại, Đại sứ quán Việt Nam tại Thái Lan đang tích cực làm việc với chính quyền địa phương.
Nơi xảy ra vụ tai nạn để làm các thủ tục cần thiết.
Công an tp Hồ Chí Minh đang truy tìm ông Lim Yong Chong, sinh năm 1968, quốc tịch Hàn Quốc.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty trách nhiệm hữu hạn Yongchi Vina.
Tọa lạc tại phường Thới An, quận 12, tp Hcm để điều tra làm rõ về hành vi buôn lậu.
Năm 2016, công ty trách nhiệm hữu hạn Yongchivina đã.
Đăng ký làm thủ tục mở tờ khai hải quan nhập khẩu tại Chi cục Hải quan quản lý hàng gia công.
Cục Hải quan tp hcm. Hàng hóa theo tờ khai là vải trị giá hơn 26.000 usd.
Qua kiểm tra, cơ quan hải quan xác định không có hàng hóa theo khai báo mà bao gồm đồng hồ treo tường.
Tủ lạnh, máy giặt và nồi cơm điện đã qua sử dụng thuộc danh mục hàng hóa cấm nhập khẩu.
Tại cơ quan công an, Nguyễn Kiêm Bình, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Yongchi Vina khai nhận.
Không biết việc làm thủ tục hải quan nhập khẩu lô hàng nói trên.
Thực tế, hoạt động của công ty này do Lim Yong Chong quản lý điều hành, Bình chỉ là người đứng tên đại diện cho doanh nghiệp.
Chuyển sang các thông tin khác, trên nửa tấn pháo ngụy trang trong xe chở hoa quả vừa bị các lực lượng chức năng tỉnh Lạng Sơn thu giữ.
Vào khoảng 6 giờ tối qua, Công an huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn đang làm nhiệm vụ tại khu vực thuộc địa phận.
Thôn Pá.
Phiêng, xã Hồng Phong, huyện Cao Lộc, phát hiện xe ô tô tải có biểu hiện nghi vấn.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện dưới lớp sàn của thùng xe có chứa gần 400 giàn pháo loại 36 lỗ một giàn do Trung Quốc sản xuất.
Có tổng trọng lượng hơn 500 kg.
Lái xe là Nguyễn Văn Kiên, sinh năm 1983, trú tại Bắc Giang khai nhận vận chuyển thuê số pháo trên cho một người không quen biết.
Từ Trung Quốc về Việt Nam với tiền công 10 triệu đồng.
Tổ công tác đã tiến hành tạm giữ người, tăng vật và phương tiện để xử lý theo quy định của pháp luật.
Gần 11 giờ đêm qua tại khu vực cảng Hoàng Diệu, thành phố Hải Phòng, Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển phối hợp với đội kiểm soát hải quan.
Cục Hải quan Hải Phòng phát hiện tàu mang số hiệu HP 1484 đang chở khoảng 18.000 lít dầu diesel và 5.000 lít dầu thải.
Tàu HP 1484 thuộc công ty cổ phần Hòa An có địa chỉ tại phường Máy Trai, quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng.
Có 3 thuyền viên do Nguyễn Văn Hiếu, 28 tuổi, trú tại xã Tân Phúc, huyện Ân Thi, Hưng Yên làm thuyền trưởng.
Tại thời điểm kiểm tra, Nguyễn Văn Hiếu không xuất trình được các loại hóa đơn chứng từ chứng minh tính hợp pháp số dầu đang chở.
Không có hồ sơ giấy tờ phương tiện, chứng chỉ chuyên môn nghiệp vụ của thuyền viên theo quy định.
Theo khai báo của thuyền trưởng, số dầu trên có sẵn trên đang vận chuyển từ cảng Hoàng Diệu về phường Máy Trai thì bị lực lượng chức năng kiểm tra tạm giữ.
Trong hai ngày 21 và 22 tháng 3 năm 2019, Tòa án Nhân dân tỉnh Cao Bằng đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với bị cáo Triệu Văn Hải.
Sinh năm 1976, trú tại tổ 13, phường Sông Hiến, thành phố Cao Bằng về hành vi giết người.
Theo cáo trạng, Triệu Văn Hải và vợ là chị Đặng Thị Hiếu sinh năm một nghìn chín.
Thường xuyên xảy ra mâu thuẫn, đỉnh điểm vào khoảng 13 h ngày 30 tháng 8 năm 2018, Hải và chị Hiếu đã xảy ra xô xát.
Hải đã đánh và đạp vào vùng ngực chị Hiếu rồi bóp cổ khiến chị Hiếu tím tái và máu mũi chảy ra nhiều.
Nhưng Hải đã để mặc vợ và uống rượu say. Đến đêm cùng ngày khi tỉnh dậy thấy chị Hiếu đã chết.
Đối tượng đã lấy dây giày buộc người chị Hiếu cho vào bao tải màu đen rồi chở xác đến cầu sông Mãng.
Vứt xuống sông Bằng Giang, sau đó chạy trốn khỏi địa phương.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Triệu Văn Hải mức án chung thân về tội giết người.
Trong khi đó, đối tượng Nguyễn Vĩnh Hải tạm trú tại huyện Dĩ An của tỉnh Bình Dương.
Vừa bị công an thành phố Mỹ Tho của tỉnh Tiền Giang mời lên để làm việc.
Điều tra làm rõ hành vi liên quan đến hoạt động tín dụng đen.
Qua làm việc, Nguyễn Vĩnh Hải khai nhận ngày 20 tháng 3, Hải được một đối tượng tên Kim chưa rõ địa chỉ.
Trở đến xã Tân Mỹ Chánh, thành phố Mỹ Tho phát tờ rơi.
Với nội dung cho vay trả góp không cần thế chấp.
Việc đi phát tờ rơi được Kim thuê với giá 200.000 đồng mỗi ngày.
Khi Hải phát được một số tờ rơi thì bị lực lượng công an xã Tân Mỹ Chánh phát hiện tạm giữ.
Và chuyển giao cho công an thành phố Mỹ Tho điều tra xử lý.
Tòa án Nhân dân tỉnh Trà Vinh vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án hình sự lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối với bị cáo Trần Như Ngọc Hiếu, 36 tuổi.
Ngụ tại khóm 1 thị trấn Càng Long, huyện Càng Long.
Theo cáo trạng năm 2014, Trần Như Ngọc Hiếu có tham gia chơi nhiều phần hụi.
Quá trình tham gia chơi hụi, Trần Như Ngọc Hiếu đã hốt hụi sử dụng vào mục đích tiêu xài cá nhân.
Sau đó Hiếu vay tiền của nhiều người để đóng hụi.
Trong khoảng thời gian từ năm 2017 đến tháng 7 năm 2018, lợi dụng mối quan hệ quen biết.
Trần Như Ngọc Hiếu đã nhiều lần vay mượn tiền của ba người dân trên địa bàn huyện Càng Long.
Sử dụng vào mục đích trả lãi tiền vay và tiêu xài cá nhân.
Tổng số tiền Hiếu đã vay mượn của các bị hại là 1 tỷ 949 triệu đồng.
Căn cứ vào tính chất mức độ vi phạm của bị cáo.
Hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Trần Như Ngọc Hiếu 12 năm tù giam và bồi thường thiệt hại dân sự cho các bị hại.
Từng là người làm thuê và được chủ nhà tin tưởng nhưng đối tượng Lư Hoàng Tuấn.
Tuổi, trú tại khóm 2, thị trấn Châu Thành, huyện Châu Thành.
Tỉnh Trà Vinh đã trộm tài sản của gia chủ.
Công an huyện Châu Thành vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Lưu Hoàng Tuấn về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó vào ngày 7 tháng 3 năm 2019, Tuấn được anh Võ Văn Hải thuê đến nhà chở gia đình mình đi du lịch.
Trong lúc thu dọn trên xe, Tuấn phát hiện 20 triệu đồng tiền mặt nên đã lấy trộm mang về nhà cất giấu.
Phát hiện tài sản bị mất, anh Hải gọi điện hỏi Tuấn thì điện thoại tắt máy.
Anh Hải trình báo sự việc cho cơ quan công an.
Tại cơ quan công an.
Tuấn đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Được biết, Tuấn đã từng làm thuê cho gia đình Hải trong nhiều năm.
Do gia đình khó khăn nên Tuấn xin nghỉ việc.
Dù vậy, khi có công việc đột xuất hay đi du lịch xa thì anh Hải thường gọi Tuấn đến để làm tài xế.
Công an tỉnh Vĩnh Long đã bắt quả tang một nhóm đối tượng tham gia đánh bạc bằng hình thức đá gà ăn thua bằng tiền.
Tụ điểm đánh bạc này được tụ tập tại khu đất trống thuộc ấp Phước Ngươn, xã Long Phước, huyện Long Hồ.
Khi phát hiện có công an, nhóm đối tượng này đã nhanh chóng bỏ chạy theo nhiều hướng.
Tuy nhiên, lực lượng công an đã kịp thời bắt giữ được 9 đối tượng.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ 6 con gà, 12 cặp cửa sắt, một cái cân, trên 45 triệu đồng tiền Việt Nam và 70 tờ tiền đô la Malaysia.
Được biết nhiều đối tượng thường xuyên tụ tập tại đây tổ chức đánh bạc gây mất an ninh trật tự.
Khi tổ chức đánh bạc sẽ có một người cảnh giới khu vực xung quanh. Một đối tượng đang.
Trên đường vận chuyển 20.000 viên ma túy tổng hợp từ bên kia biên giới về Việt Nam tiêu thụ thì đã bị lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh Nghệ An phát hiện bắt giữ.
Vào lúc 12 h 5 phút ngày hôm qua tại km số 63 quốc lộ 46 thuộc thôn 3 xã Thanh Thủy, huyện Thanh Chương.
Phòng phòng chống ma túy và tội phạm bộ đội biên phòng tỉnh Nghệ An phối hợp với đồn biên phòng cửa khẩu Thanh Thủy đã phát hiện và bắt giữ đối tượng Bi Vàng, 27 tuổi.
Quê quán bản Phôn Mường Nội, huyện Căm Cợt, tỉnh Bô Ly Khăm Say, Lào, đang có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy từ bên kia biên giới về Việt Nam tiêu thụ.
Vật chứng thu được tại hiện trường là 100 gói màu xanh chứa 20 viên ma túy tổng hợp.
Hiện lực lượng bộ đội biên phòng Nghệ An đang hoàn chỉnh hồ sơ, bàn giao cho cơ quan chức năng xử lý.
Mua bán trái phép hóa đơn giá trị gia tăng, thu lời bất chính trên 1 tỷ đồng.
Tạ Thị Oanh sinh năm 1965, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và dịch vụ Hoa Quỳnh ở thị trấn Vương, huyện Tiên Lữ.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hưng Yên ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam.
Ba đối tượng liên quan cũng bị khởi tố cùng vì hành vi trên.
Đó là Nguyễn Văn Hãng sinh năm 1960, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại Quang Vinh ở xã Quang Vinh, huyện Ân Thi.
Trần Thị Anh sinh năm 1993, kế toán công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và dịch vụ Mạnh Ánh.
Và Lê Hải Vân, sinh năm 1987, kế toán công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và dịch vụ vận tải Minh Ngọc.
Theo điều tra của Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Hưng Yên, từ năm 2016 đến năm 2018, công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và dịch vụ Hoa Quỳnh.
Do bà Oanh làm giám đốc đã mua bán trái phép 115 hóa đơn giá trị gia tăng khống với nhiều công ty doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh Hưng Yên.
Và thành phố Hà Nội, thành phố Hải Phòng với tổng số tiền ghi trên hóa đơn là gần 39 tỷ đồng, thu lời bất chính trên 1 tỷ đồng.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Vay tiền của nhiều người với lý do cho người khác vay đáo hạn ngân hàng để ăn chênh lệch, nhưng thực chất là để tiêu xài cá nhân.
Mới đây, Tòa án Nhân dân tỉnh Trà Vinh vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án hình sự lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối với bị cáo Trần Như Ngọc Hiếu, 36 tuổi, trú tại khóm 1 thị trấn Càng Long, huyện Càng Long.
Theo cáo trạng vào năm 2014, Trần Như Ngọc Hiếu có tham gia chơi nhiều phần hụi.
Quá trình tham gia chơi hụi, Trần Như Ngọc Hiếu đã hốt hụi sử dụng vào mục đích tiêu xài cá nhân.
Trong khoảng thời gian từ năm 2017 đến tháng 7 năm 2018, lợi dụng mối quan hệ quen biết.
Trần Như Ngọc Hiếu đã nhiều lần vay mượn tiền của ba người dân trên địa bàn huyện Càng Long với tổng số tiền là 1 tỷ 949 triệu đồng.
Căn cứ vào tính chất mức độ vi phạm của bị cáo, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Trần Như Ngọc Hiếu 12 năm tù giam và bồi thường thiệt hại dân sự cho các bị hại.
Dù đã được cảnh báo nhiều trên nhiều phương tiện thông tin đại chúng về hình thức giao bán các sản phẩm gia dụng với chất lượng thấp nhưng giá lại cao.
Nhưng nhiều người dân vẫn trở thành nạn nhân của các đối tượng lừa đảo, phản ánh tại tỉnh Quảng Ninh.
ngày mười tám tháng ba năm hai nghìn mười chín
Công an thị xã Quảng Yên của tỉnh Quảng Ninh nhận được thông tin về việc xuất hiện nhiều nhóm đối tượng đến các nhà văn hóa tại các xóm thuộc xã Liên Hòa, xã Liên Vị, thị xã Quảng Yên.
Để giới thiệu và bán các sản phẩm đồ gia dụng có dấu hiệu lừa đảo chiếm đoạt tài sản lên đến 160 triệu đồng.
Qua điều tra xác minh, lực lượng chức năng xác định Hoàng Viết Đại sinh năm một nghìn chín.
Trú tại huyện Thiệu Hóa, tỉnh Thanh Hóa, là đối tượng cầm đầu lập kế hoạch.
Chỉ đạo nhiều nhóm bán hàng tới các khu vực nông thôn.
Nhằm tạo dựng niềm tin, nhóm này đã liên hệ với chính quyền địa phương dưới vỏ bọc chương trình dự án xanh, giảm khí thải, bảo vệ môi trường.
Để được tổ chức cùng với giấy mời kèm thông tin về cơ hội nhận được các phần quà tri ân khi người dân đến tham gia.
Mỗi nhóm bán hàng gồm 3 người đi một xe ô tô 4 chỗ chở theo các sản phẩm đến các nhà văn hóa thôn.
Đồng thời, thống nhất thời gian tổ chức từ 1 giờ đến 1 giờ 45 phút.
Sau đó kết thúc chương trình để cùng bỏ trốn.
Phong bì khác thì nó chỉ là cái 100.000 đồng thôi. Chọn một người đầu tiên để bán cái sản phẩm này thì sau khi trao sản phẩm và đưa phong bì bóc tiền ra, à đúng là được bếp này 2,7 triệu này, được phong bì 2,7 triệu nữa, lại giới thiệu tiếp ai có mua không, thì bà con thấy cái lòng tham, nổi lòng tham lên của bà con mình lên, và thực tế nó đã chia bán người ta có sản phẩm như thế rồi.
Thế bà con thì ai yêu cầu mua thì phát thẻ và bà con cũng một số bà con là mua, đặt mua thì nó yêu cầu phải đặt tiền trước.
Qua đấu tranh xác định, các đối tượng này cùng thuê phòng nghỉ tại một khách sạn ở tỉnh Hải Dương.
Khám xét khẩn cấp tại phòng nghỉ của các đối tượng, lực lượng công an phát hiện phòng khách sạn thuê được sử dụng làm kho chứa hàng.
Cơ quan cảnh sát.
Điều tra công an thị xã Quảng Yên đã tạm giữ số lượng lớn các mặt hàng gồm bếp ga, bếp hồng ngoại, đèn pin, đèn led, nồi cơm điện.
Hiện tại, cơ quan điều tra công an Quảng Yên cũng đã bắt một nhóm đối tượng có cái hành vi giới thiệu sản phẩm.
Sau đó tăng và bán sản phẩm với giá rất cao.
Sau khi nhận được tiền của bà con mình, các đối tượng lấy lý do chạy ra.
Xe và rút chiếm đoạt cái tiền đấy.
Sản phẩm để lại thì nó chỉ là sản phẩm để trưng bày thôi và sản phẩm giới thiệu thôi.
Thế nên cũng đề nghị bà con cũng cảnh giác.
Nêu cao cảnh giác, có cái hiện tượng như vậy thì cũng báo với chính quyền địa phương.
Đấy, có cái biện pháp và cái cách giải quyết để bà con mình đỡ bị thiệt thòi mất tài sản.
Tại cơ quan điều tra, nhóm đối tượng trên cũng khai nhận với thủ đoạn tương tự.
Chúng đã thực hiện tại các địa phương như Hà Nội, Thanh Hóa, Thái Bình, Nam Định, Hải Dương.
Với các dấu hiệu, căn cứ xác định hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản từ vụ việc.
Công an thị xã Quảng Yên đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối với 7 đối tượng trên để điều tra làm rõ vụ án.
Hôm nay, Công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh tạm giam đối với Nguyễn Văn Phúc sinh năm 1995.
Trú tại phường Đông Xuyên, thành phố Long Xuyên để tiếp.
Về hành vi hiếp dâm. Vào khoảng 7 giờ 30 phút ngày 20 tháng 3 năm 2019, Phúc đi ngang qua khu nhà trọ thuộc phường Đông Xuyên, thành phố Long Xuyên.
Thì phát hiện một cô gái đang nằm ngủ trong phòng trọ mà cửa phòng không khóa.
Thế vậy Phúc liền mở cửa đi vào, dùng dao Thái Lan mang theo trong người, khống chế nạn nhân để thực hiện hành vi giao cấu.
Lợi dụng sơ hở của Phúc trong lúc đang thực hiện hành vi phạm tội, nạn nhân lấy được con dao của Phúc.
Đồng thời chi hô để mọi người đến giải cứu.
Sau khi nhận được tin báo, lực lượng công an tiến hành bắt giữ Phúc ngay sau đó, tiến hành thử test nhanh, kết quả Phúc dương tính với ma túy.
Tại cơ quan công an, Phúc đã thừa nhận hành vi của mình.
Liên quan đến vụ xâm hại bé gái 9 tuổi ở huyện Chương Mỹ, vào chiều qua, Công an thành phố Hà Nội đã có quyết định thay đổi quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can Nguyễn Trọng Trình.
Sinh năm 1988, trú tại thôn Lưu Xá, xã Hòa Chính, huyện Chương Mỹ, từ tội dâm ô người dưới 16 tuổi chuyển sang tội danh hiếp dâm người dưới 16 tuổi.
Theo điều tra ban đầu, vào chiều ngày 24 tháng 2, Công an huyện Chương Mỹ tiếp nhận tin báo của bố đẻ nạn nhân về việc trưa cùng ngày.
Con gái anh sinh năm 2009 trên đường đi học về đã bị một đối tượng nam giới điều khiển xe máy đón đi và xâm hại tình dục.
Qua điều tra, cơ quan công an xác định và triệu tập nghi can Nguyễn Trọng Trình đến làm việc.
Bước đầu đối tượng Trình đã khai nhận hành vi phạm tội.
Cơ quan điều tra đã trưng cầu giám định để xác định tổn thương đối với nạn nhân.
Kết quả sơ bộ cho thấy cháu bé bị gãy một chiếc răng, bị một số vết tụ máu, xây rát da nông ở vùng mặt, cổ, ngực và bị tổn thương bộ phận sinh dục.
Công an huyện Trương Mỹ đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can Nguyễn Trọng Trình về tội dâm ô với người dưới 16 tuổi.
Ngày 18 tháng 3, ngay sau khi nghe báo cáo kết quả ban đầu vụ án xâm hại bé gái xảy ra ở huyện Chương Mỹ.
Giám đốc và thủ trưởng cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hà Nội đã chỉ đạo cơ quan điều tra công an thành phố.
Tiếp nhận hồ sơ vụ án từ cơ quan điều tra công an huyện Trương Mỹ để điều tra mở rộng.
Ngày 19 tháng 3, Công an huyện Chương Mỹ đã thay đổi biện pháp ngăn chặn, bắt tạm giam 2 tháng đối với Nguyễn Trọng Trình.
Cùng ngày, vụ án đã được chuyển đến cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hà Nội để tiếp tục điều tra xử lý.
Đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Tà Lùng, Bộ đội biên phòng tỉnh Cao Bằng vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự tổ chức môi giới cho người khác xuất nhập cảnh hoặc ở lại Việt Nam trái phép và bàn giao vụ án cho cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Cao Bằng thụ lý.
Trước đó vào ngày 17 tháng 3, Bộ đội đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Tà Lùng chủ trì phối hợp với công an tỉnh Cao Bằng đang làm nhiệm vụ tại khu vực xóm Phia Khoang, thị trấn Tà Lùng, huyện Phục Hòa, phát hiện khoảng 20 người có mang theo hành lý cá nhân đi ra hướng biên giới.
Khi tổ công tác yêu cầu kiểm tra, đối tượng Nguyễn Bá Quyền sinh năm 1988, trú tại huyện Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh đã bỏ chạy.
Sau khi truy đuổi và bắt giữ được Nguyễn Bá Quyền cùng 17 nạn nhân đến từ nhiều tỉnh thành, khám xét trên người Quyền, lực lượng chức năng tạm giữ 23 triệu đồng, 20 đồng nhân dân tệ, 3 điện thoại di động và một xe máy dùng làm phương tiện đưa đón người.
Bước đầu Quyền khai nhận đón 17 công dân trên để chuẩn bị vượt biên sang Trung Quốc thì bị phát hiện và bắt giữ.
Hôm nay, Công an huyện Mộ Đức, tỉnh Quảng Ngãi cho biết đã làm rõ nhóm đối tượng giả nhân viên điện lực bán tấm bạt giá cao cắt cổ.
Hai đối tượng gồm Trương Văn Trãi, 34 tuổi và Thái Thanh Hải, 27 tuổi, cùng ở huyện Gò Dầu, tỉnh Tây Ninh.
Đến một số xã thuộc huyện Mộ Đức tự nhận là công nhân điện lực, còn dư mấy tấm bạt nhựa nhờ bà con mua giúp.
Lợi dụng sự nhẹ dạ cả tin của người dân, nhóm này đã bán bạt không rõ nguồn gốc với giá cao gấp 2 lần giá thị trường.
Trong thời gian gần đây, những hành vi giả danh nhân viên điện lực để thu lợi bất chính đang gia tăng ở mức đáng báo động.
Thủ đoạn không tinh vi mà chủ yếu dựa vào lòng tin và lợi dụng sự thiếu cảnh giác của người dân.
Hiện vụ việc đang được công an huyện Mộ Đức tiếp tục điều tra làm rõ.
Sau nhiều ngày trinh sát, theo dõi di biến động của các đối tượng, khoảng 14 giờ chiều qua, Công an tỉnh Hưng Yên bất ngờ đột kích vào tụ điểm đánh bạc.
Tại huyện Khói Châu với quy mô lớn nhất kể từ trước đến nay, bắt giữ 42 đối tượng, thu tổng số hơn 360 triệu đồng.
Địa điểm các đối tượng tham gia đánh bạc là một trang trại ngoài đê, cách xa khu dân cư.
Thuộc thôn Xuân Đình, xã Hàm Tử, huyện Khói Châu.
Quá trình đột kích, lực lượng công an đã phát hiện và bắt quả tang phía sau trang trại này có 42 đối tượng đang có hành vi đánh bạc.
Dưới hình thức sóc đĩa, sát phạt nhau bằng tiền.
Bất ngờ bị lực lượng công an đột kích, các đối tượng đã nhảy xuống sông định tẩu thoát.
Tuy nhiên chỉ sau ít phút, toàn bộ các đối tượng đã bị công an tỉnh Hưng Yên bắt gọn.
Khám xét tại chỗ và trong người các đối tượng, lực lượng công an thu giữ tổng số 368 triệu 400 nghìn đồng tiền mặt cùng toàn bộ vật chứng có liên quan.
Đây là ổ nhóm đánh bạc với thủ đoạn hết sức tinh vi.
Các đối tượng tham gia đánh bạc hầu hết là các con bạc chuyên nghiệp.
Trong đó có nhiều đối tượng đã từng có tiền sự về hành vi đánh bạc.
Có nhiều đối tượng cầm đồ có dấu hiệu hoạt động tín dụng đen.
Nhóm đối tượng này có khoảng gần 20 địa điểm đánh bạc, hoạt động lưu động tại các huyện Khói Châu, Kim Động và Văn Giang.
Bọn chúng thường xuyên thay đổi địa điểm để tránh sự kiểm soát của lực lượng công an.
Do vắng nhà thường xuyên, cửa nhà không chắc chắn, bà Trương Thị Loan, 56 tuổi, trú tại xã Thanh Vinh Đông, huyện Châu Thành, tỉnh Long An.
Tìm cách trôn tất cả số vàng là tài sản quý giá của gia đình dưới đất nhưng vẫn bị bốn tên trộm phát hiện và lấy đi mất.
ngày mười chín tháng một năm hai nghìn mười chín
Trực ban công an huyện Châu Thành, tỉnh Long An, nhận được tin báo của bà Trương Thị Loan bị mất trộm toàn bộ tài sản.
Gồm 12 chỉ vàng 24K, 8,1 chỉ vàng 18K chôn dưới nền nhà, một sổ hộ khẩu và một giấy chứng nhận quyền sử dụng đất để trong tủ không khóa.
Điện thoại di động để trên tủ lạnh. Đậy kín luôn cái hũ, tại vì môi cái lỗ cát, môi cái lỗ cát á. Môi lỗ cát xong rồi để cái hũ xuống, cái đậy miếng gạch lên. Sáng ngày đi giá lưới cho người ta.
Cứ sáng ngày 6:30 đi là 4 giờ về, nói chung là bữa nào cũng đi hết, quanh năm luôn. Tính là vô nếu mặn trộm có vô thì lục tủ không à. Chứ không có ngờ là nó vô nó đào cát nó bới là nó lấy vậy. Qua điều tra, công an huyện Châu Thành phát hiện 4 đối tượng đã thực hiện hành vi trộm tài sản nhà bà Loan là Lê Phước Toàn, Trần Văn Tâm, Nguyễn Hữu Đệ.
Cùng chú huyện Châu Thành, tỉnh Long An và Nguyễn Thị Thu Nga, chú tỉnh Tiền Giang.
Tại cơ quan điều tra, bốn đối tượng trên khai nhận vào khoảng 9 giờ ngày 19 tháng 1, cả bốn đối tượng cùng nhau đi nhậu tại nhà bà con của Toàn ở ấp Xuân Hòa 2, xã Thanh Vĩnh Đông, huyện Châu Thành.
Đến khoảng 10 giờ 30 phút cùng ngày, Toàn nhìn thấy nhà bà Loan ở bên cạnh đóng cửa nên nảy sinh ý định trộm cắp tài sản.
Sau khi đột nhập vào nhà bà Loan, Toàn đã nhắn tin gọi Tâm vào cùng lục soát tài sản, còn Đệ và Nga đứng canh phía ngoài.
Trong quá trình lục soát, Toán phát hiện dưới nền nhà có một miếng gạch hơi gổ lên nên dùng dao đào bới đất lên và phát hiện một hộp đựng nữ trang gồm 1.200.000 đồng.
Một chỉ vàng 18K, 12 chỉ vàng 24K nên cất giữ riêng, không nói cho Tâm và Đệ biết.
Đối tượng Tâm thì đã lấy được một sổ hộ khẩu, một giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Sau đó Toàn cùng Nga đem bán ba nhẫn, một lắc đeo tay, một sợi dây chuyền được 14 triệu 310 nghìn đồng để trả nợ và cả nhóm ăn uống.
Số vàng còn lại cơ quan công an đã thu giữ.
Theo định giá tài sản của cơ quan chức năng, số vàng trên có giá trị là gần 63 triệu đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, ra lệnh bắt bị can để tạm giam 3 tháng đối với Lê Phước Toàn về hành vi trộm cắp tài sản.
Đồng thời tiếp tục củng cố hồ sơ đề nghị khởi tố các đối tượng đồng phạm về hành vi trộm cắp tài.
Công an huyện Madrak, tỉnh Đắk Lắk vừa tống đạt các quyết định khởi tố 3 đối tượng cầm đầu nhóm 10 đối tượng đã tham gia vụ phá rừng quy mô lớn ở xã Chư San, huyện Madrak.
Giáp danh với tỉnh Khánh Hòa để tiếp tục điều tra về hành vi vi phạm các quy định về khai thác, bảo vệ rừng và quản lý lâm sản.
Ba đối tượng bị khởi tố là Dương Trung Hương, 29 tuổi, Dương Kim Sinh, 38 tuổi, Triệu Văn Kim, 18 tuổi, cùng chú tại xã Chư San, huyện Madrak, tỉnh Đắk Lắk.
Theo kết quả điều tra, ngày 12 tháng 2, Hoàng Văn Thiện, 38 tuổi, trú cùng xã gọi điện thoại cho Hương.
Đặt vấn đề muốn Hương lên khu vực rừng tự nhiên khai thác gỗ về bán lại cho mình với giá 3 triệu đồng một mét khối thì Hương đồng ý.
Sau đó Hương rủ thêm Sinh và Kim cùng tham gia.
Đến ngày 13 tháng 2, ba đối tượng còn thuê thêm 7 người khác vào rừng tự nhiên thuộc tiểu khu 824 ở thôn Sông Trò, xã Chư San, huyện Madrak.
Giáp danh với huyện Khánh Vĩnh, tỉnh Khánh Hòa để cưa gỗ và phụ giúp vận chuyển gỗ ra ngoài.
Từ ngày 13 tháng 2 đến ngày 19 tháng 2, các đối tượng này đã cưa hạ 10 cây gỗ xến mủ hàng trăm năm tuổi.
Xẻ thành 26 hộp vuông vắn rồi vận chuyển đi cất giấu chờ tiêu thụ.
Hiện công an huyện này đang tiếp tục củng cố hồ sơ để xử lý Hoàng Văn Thiện cùng 7 người được thuê vào rừng tham gia vận chuyển gỗ.
Trong khi có nhiều dự án bãi đỗ xe trên các khu đất của phường Dịch Vọng Hà Nội bỏ không hoặc đang sử dụng sai mục đích.
Tại sao dự án ban đầu được quy hoạch triển khai tại công viên Trung Yên lại chuyển sang công viên Cầu Giấy?
Đó là nhiều câu hỏi được đặt ra xung quanh đề xuất làm bãi đỗ xe tại công viên Cầu Giấy, Hà Nội.
Nhiều người dân phường Dịch Vọng còn tố chủ đầu tư mập mờ trong việc lấy ý kiến.
Báo cáo thành phố kết quả chưa chính xác.
Ghi nhận sau đây của phóng viên thời sự.
Một loạt các dự án bãi đỗ xe thuộc phường Dịch Vọng được quây tôn nhưng lại bỏ không hoặc sử dụng sai mục đích.
Các trung cư xung quanh đều có bãi đỗ.
Công viên Cầu Giấy, nơi được ví là lá phổi xanh của phường và của cả phía Tây thành phố Hà Nội.
Vậy tại sao công ty cổ phần đầu tư và phát triển đô thị Tây Hồ lại cho rằng?
Quanh khu vực công viên đang thiếu chỗ để xe nghiêm trọng nên cần xé một phần công viên này để xây dựng bãi đỗ xe.
Thành ra tôi nghĩ là cái dự án này nó không hợp lý và vẫn thấy có cái bóng dáng của cái nhóm lợi ích ở trong dự án này. Mà dân chúng tôi là cần lá phổi xanh của chúng tôi.